quá trình điều tra bước đầu đối tượng trình khai nhận quản lý tài khoản máy chủ cá độ bóng đá trên mạng internet

các đối tượng trong đường dây trên được phân công phân cấp cụ thể phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây

Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng. Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể, phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây.